Thành phố Hà Nội vừa chấp thuận chủ trương đầu tư xây dựng đồng bộ nhà chờ xe buýt.
Và các biển quảng cáo trên giải phân cách theo hình thức đối tác công tư.
Được biết là số nhà chờ xe buýt dự kiến sẽ lên tới 600 nhà chờ.
Theo lộ trình, dự án sẽ xây dựng lắp mới 600 nhà chờ xe buýt.
Trong đó có 235 nhà chờ lắp đặt mới, thay thế 365 nhà chờ hiện có.
Lắp đặt 1.200 biển thông tin quảng cáo tại giải phân cách có bề rộng hơn 2 mét.
Lắp 25 màn hình cảm ứng đồng bộ wifi tại một số nhà chờ có vị trí thích hợp.
Phục vụ tra cứu thông tin, du lịch kết hợp với quảng cáo.
Hệ thống nhà chờ được xây dựng theo hướng hiện đại, đạt tiêu chuẩn châu Âu.
Đáp ứng yêu cầu về mỹ quan đô thị, khắc phục các tồn tại, hạn chế trong đầu tư.
Quản lý hệ thống nhà chờ xe buýt hiện nay.
Khi thực hiện dự án, nhà đầu tư tự bỏ 100% kinh phí đầu tư xây dựng.
Vận hành khai thác và duy trì và duy tu bảo trì.
Bảo dưỡng toàn bộ hạng mục công trình trong thời hạn 20 năm.